Ở thành phố Đà Lạt, mưa kéo dài khiến nước suối Cam Ly dâng cao tràn vào khu dân cư, gây ngập nhiều tuyến đường tại thành phố.
Nhiều vùng khác của tỉnh Lâm Đồng như huyện Lạc Dương, Đạ Tẻ, Cát Tiên cũng bị ảnh hưởng nghiêm trọng do mưa lũ.
Một số vùng trũng ngập sâu, chia cắt phải tổ chức sơ tán, di rời dân.
Trong đêm nay, ngày mai, gió mùa Tây Nam còn hoạt động với cường độ mạnh.
Vì thế giải mây đối lưu mạnh này vẫn còn tồn tại và gây mưa rào và rông cho hầu khắp Tây Nguyên.
Cũng như là khu vực Nam Bộ.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở Tây Nguyên chỉ giao động trong khoảng từ 25 cho đến 27 độ.
Còn ở Nam Bộ duy trì mức nhiệt là từ 30 cho đến 32 độ.
Với các tỉnh miền Trung, khu vực từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận.
Do cũng nằm trên trục của giải mây do gió Tây Nam mạnh tạo ra.
Nên trong đêm nay và ngày mai ở khu vực này cũng có mưa rào và rông nhiều nơi.
Có nơi mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Với nền nhiệt cao nhất ngày mai cũng chỉ giao động từ 30 cho đến.
Trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh miền Bắc cũng có mưa rào và rông nhiều nơi.
Nguyên nhân là do một vùng xoáy thấp phát triển từ mặt đất lên tới độ cao 1.500 m.
Trong đó khu vực Trung Du và vùng núi phía Bắc các tỉnh như Điện Biên, Lai Châu.
Lào Cai, Hà Giang, Yên Bái, Tuyên Quang, Bắc Cạn và khu vực Cao Bằng.
Sẽ là những vùng có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và rông mạnh.
Vì thế ở các tỉnh vùng núi phía Bắc cần phải đề phòng hiện tượng lũ quét và sạt lở đất.
Do có mưa rào và rông xuất hiện bất kể ngày và đêm.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh miền Bắc sẽ không cao.
Khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ, nhiệt độ giao động trong khoảng là từ 31 cho đến 33 độ.
Còn khu vực Đông Bằng Bắc Bộ, nhiệt độ giao động trong khoảng là từ 33 cho đến 35 độ.
Trên biển, vùng áp thấp nhiệt đới trên khu vực Biển Đông tiếp tục di chuyển theo hướng Đông Bắc.
Và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Dưới tác động của hán lưu vùng áp thấp cũng như giải hội tụ nhiệt đới nối với vùng áp thấp.
Nên ở khu vực vùng biển phía đông của Bắc Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía đông của huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông mạnh.
Gió mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8.
Ở phía Nam, do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ mạnh.
Nên trên các vùng biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Kiên Giang, vùng Vịnh Thái Lan.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Trường Sa, có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Riêng vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau, khu vực giữa và Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa, có gió Tây Nam mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét và khiến cho biển động mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.